Sau một thời gian dài triển khai, hôm nay Hội sách trực tuyến chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ 7.
Tại địa chỉ book 365 vn do Cục Xuất bản, in và phát hành.
Nhà xuất bản Thông tin và Truyền thông tổ chức chính thức bế mạc.
Hội sách trực tuyến lần đầu tiên được tổ chức đã thu hút được những thành công nhất định.
Hội sách chia thành hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu từ ngày 19 tháng 4 đến 20 tháng 5.
Giai đoạn 2 từ 20 tháng 5 đến mùng 10 tháng 6 năm 20hai mươi.
Hội sách trực tuyến đã có hơn 10.000 cuốn sách thuộc 52 đơn vị xuất bản và phát hành sách.
Được chuyển đến tay bạn đọc, trong đó có nhiều độc giả đến từ vùng sâu vùng xa của đất nước.
Đây là điều rất đáng khích lệ và đầy ý nghĩa đối với hội sách năm nay.
Hội sách giúp độc giả được mua sách với giá ưu đãi.
Và được trải nghiệm công nghệ tương tác 4.0 lần đầu tiên xuất hiện.
Như công nghệ hoạt cảnh với các nhân vật hoạt hình sinh động xuất hiện mỗi ngày.
Giới thiệu tới bạn một cuốn sách hay.